Với mục tiêu xây dựng địa phương an toàn, an ninh trật tự, giảm tai nạn giao thông về đêm.
Thời gian qua, Đoàn Thanh niên tỉnh Lào Cai đã tổ chức tuyên truyền và vận động nhân dân.
Đóng góp cùng địa phương thực hiện chương trình thắp sáng đường quê mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Được triển khai vào năm 2016, mô hình thắp sáng đường quê tại thôn Bản Vền.
Xã Bản Qua, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã mang lại nhiều hiệu quả.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Được người dân đồng tình hưởng ứng.
Để bảo đảm ánh sáng và an toàn trong quá trình sử dụng.
Đoàn thanh niên xã cùng người dân thường xuyên dọn dẹp và túc trực.
Để kịp thời xử lý các tình huống xảy ra, sửa chữa, thay mới những bóng đèn.
Dây điện hư hỏng, tạo sự an tâm, tin tưởng cho nhân dân.
Thực hiện chương trình Thắp sáng đường quê do tỉnh đoàn Lào Cai phát động.
Ban chấp hành Đảng xã Qua hưởng ứng và tích cực tham gia phong trào.
Để duy trì cái hệ thống đường điện thì đoàn xã Bản Qua luôn huy động đoàn viên thanh niên.
Tham gia thường xuyên kiểm tra, duy tu bảo dưỡng và khắc phục những cái chỗ nào mà hỏng hóc.
Sau hơn một năm phát động, đến nay mô hình thắp sáng đường quê đã lan rộng ra khắp các địa phương.
Của tỉnh Lào Cai, góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng an ninh địa phương.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại ban đêm.
Đặc biệt tại các thôn bản vùng cao, biên giới đường đi lại khó khăn.
Mô hình này còn góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất kinh tế, thay đổi diện mạo nông thôn. Từ khi các cán bộ nhà nước quan tâm đến trong thôn thì mắc cái đường điện này ở thôn thì cũng thuận tiện rất là nhiều. Trước kia đi ra hàng xóm chơi thì cũng tối tăm, còn bây giờ đi là sáng sủa. Đường lên thôn mình nó cũng sáng sủa, bảo đảm an ninh trật tự rất là nhiều ạ.
Thắp sáng đường quê là một cái mô hình mà do Đoàn Thanh niên tỉnh Lào Cai phát động trong hơn một năm qua.
Và ở tất cả 9 huyện thành phố thì chúng tôi đã phát động và đến nay thì cũng đã có những cái kết quả nhất định.
Qua cái quá trình triển khai trực tiếp ở dưới địa phương thì tôi thấy rằng là nó rất có hiệu quả.
Cái thứ nhất là nó đảm bảo cái công tác an ninh trật tự trên các cái địa bàn nông thôn, đặc biệt là các cái xã biên giới.
cái thứ hai là nó đóng góp vào các địa phương đặc biệt là các xã biên giới đặc biệt là các xã biên giới
Buổi tối thì có thể là các gia đình có thể là thăm thân cũng như qua lại.
Và các cụ già thì có thể là ra đường để tập thể dục.
Rồi các em nhỏ thì có thể là đi học buổi tối, đảm bảo về cái an toàn giao thông cũng như là cái an ninh nông thôn.
Có thể thấy, mô hình thắp sáng đường quê tại Lào Cai góp phần mang lại những hiệu quả thiết thực.
Cuộc sống yên vui cho người dân.
Đồng thời phát huy được tinh thần đoàn kết của người dân nhằm thực hiện có hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.